Theo thông tin từ thành phố Hồ Chí Minh thì chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 4 của thành phố giảm 1,58% so với tháng trước.
Và giảm 1,04% so với tháng 12 năm 2019 và tăng 2,33% so với cùng kỳ năm 2018.
Có 4 trên 11 nhóm tiêu dùng giảm so với tháng trước, gồm nhóm may mặc, mũ nón, giày dép giảm 0,1.
Nhóm nhà ở, điện nước, chất đốt và vật liệu xây dựng giảm 1,22%, nhóm giao thông giảm 15,9%.
Và nhóm văn hóa, giải trí và du lịch giảm 0,2.
Bốn nhóm hàng tăng so với tháng trước gồm nhóm hàng ăn và dịch vụ ăn uống tăng 0,65.
Nhóm thiết bị và đồ dùng gia đình tăng 0,18%, nhóm bưu chính viễn thông tăng 0,01.
Nhóm hàng hóa, dịch vụ khác tăng 0,14%, các nhóm còn lại không đổi so với tháng trước.
Trong nhóm hàng ăn và dịch vụ ăn uống có nhóm lương thực tăng 1,76%, nhóm thực phẩm tăng 0,9% so với tháng trước.
Trong đó các nhóm thịt gia súc tươi sống tăng 2,53%, thịt gia cầm tươi sống tăng 1,5.
Thịt chế biến tăng 0,75%, trứng tăng 0,44%, dầu mỡ ăn và chất béo khác tăng 0,22%, thủy sản chế biến tăng 3,6.